Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Inam Hờ Huynh.
Trú tại xã Ea Tôn, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Idoan Kdo, là bố vợ của Y Nam.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 7 năm 2021, Y Nam đến nhà một người bạn ở cùng buôn và tổ chức ăn nhậu.
Sau đó về nhà và xảy ra mâu thuẫn với ông Iwan Cờ đo.
Y Nam đã dùng dao chém hai nhát vào vùng cổ của ông Y Đoan.
Rất may lúc này nhiều người trong gia đình đã kịp thời can ngăn.
Đưa ông Y Đoan đến bệnh viện cấp cứu nên không ảnh hưởng đến tính mạng, tỷ lệ thương tật là 8%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Inam Hờ Huynh 13 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.